Thưa quý vị và các bạn, vụ tai nạn lao động nghiêm trọng sập tường khi thi công công trình tại khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai, làm 10 người thiệt mạng.
Vào tối ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ban hành thông cáo báo chí thông tin chính thức về vụ việc.
Cụ thể, vụ việc xảy ra vào lúc 14 h 15 phút ngày 14 tháng 5 tại công trình xây dựng trong nhà máy công ty cổ phần AV Healthcare tại số 18, đường số 18, khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom.
Tại thời điểm xảy ra vụ tai nạn có khoảng 50 công nhân đang làm việc tại công trình do công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai làm đơn vị thi công.
Hậu quả vụ tai nạn làm chết 10 người, trong đó có 8 người chết tại hiện trường, 2 người chết tại bệnh viện, 14 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo công an tỉnh triển khai công tác cứu hộ cứu nạn và tìm kiếm những nạn nhân bị vùi lấp dưới đống bê tông cốt thép, đồng thời chỉ đạo cho Sở Y tế.
Hợp cùng với các đơn vị liên quan tổ chức khẩn cấp công tác cứu chữa những người bị thương, xác định thân nhân những nạn nhân tử vong để kịp thời động viên gia đình các nạn nhân.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp 4 đối tượng thuộc đơn vị nhà thầu thi công công trình.
Qua sàng lọc đối tượng ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự Hà Huy Hải, sinh năm 1964, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga.
Liên quan đến vụ việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giao Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục khẩn trương làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 20 tháng 5.